Với mong muốn mang lại ánh sáng cho các thôn làng vùng sâu vùng xa trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Những năm qua, chương trình Thắp sáng đường quê do công ty điện lực Kon Tum tổ chức.
Đã thắp sáng hàng chục km đường làng ngõ xóm trên địa bàn tỉnh.
Và qua đó thì tạo điều kiện thuận lợi cho các hộ dân đi lại, đảm bảo an toàn giao thông.
An ninh trật tự và cũng như là phát triển kinh tế tại địa phương.
Vui mừng, phấn khởi đó là tâm trạng chung của hơn 170 hộ người dân tộc Xê Đăng.
Tại thôn Tê Rông, xã Văn Lem, huyện Đắc Tô, tỉnh Con Tum.
Bởi từ nay hơn 1 km tuyến đường chính của thôn đã được công ty điện lực Con Tum lắp điện chiếu sáng.
Giúp bà con đi lại thuận tiện hơn.
Mà cũng được điện lực hỗ trợ một phần về thôn tôi cũng vận động cho bà con cùng với điện lực là.
Cùng tham gia để trồng trụ làm kéo dây điện để đảm bảo an ninh trật tự với lại đường đi sáng hơn. Buổi tối rồi có người.
Có công việc họ đi đêm cũng đỡ cái an ninh trật tự rồi mất cắp cũng đỡ cho bà con. Chương trình thắp sáng đường quê được công ty điện lực Kon Tum lắp đặt với chiều dài hơn 4,1 km.
Gồm 104 bộ bóng đèn chiếu sáng với tổng kinh phí là hơn 130 triệu đồng.
Ngoài ra, công ty điện lực Kon Tum cũng tổ chức nhiều các hoạt động thiết thực như cùng em đến trường.
Bữa cơm yêu thương giúp hỗ trợ các gia đình có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh Con Tum.
Tổng kinh phí thực hiện là trên 300 triệu đồng. Với việc thực hiện cái chương trình thắp sáng đường quê thì mang lại ánh sáng cho người dân tại các cái vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn, góp phần.
Cao đời sống tinh thần cho người dân, góp phần phát triển kinh tế xã hội của địa phương. Thì việc thực hiện thắp sáng đường quê nó cũng mang một cái ý nghĩa rất lớn là thể hiện cái tinh thần đoàn kết, chung tay giữa người dân, chính quyền địa phương và công ty điện lực Kon Tum trong việc xây dựng nông thôn mới. Với các tuyến đường tại các thôn, làng trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã được thắp sáng cũng là một trong những tiêu chí xây dựng nông thôn mới, làm thay đổi cuộc sống ở những vùng nông thôn, tạo điều kiện cho người dân phát triển kinh tế, sinh hoạt gặp nhiều thuận lợi, mối quan hệ.